Chuyển sang những tin tức quốc tế, lực lượng cứu hộ đảo Jersey của Anh cho biết không hy vọng có người còn sống sót.
Sau vụ nổ san phẳng một khu căn hộ cao 3 tầng tại Saint Helier thuộc hòn đảo này trước đó một ngày.
Đến nay đã có ít nhất 3 người được xác nhận thiệt mạng trong vụ nổ nghi ngờ do rò rỉ khí ga.
Hiện vẫn còn 9 cư dân mất tích và có thể có khách tới chơi tại các ngôi nhà trong khu căn hộ.
Lực lượng cứu hộ cùng với các chuyên gia và chó nghiệp vụ đã tìm kiếm các nạn nhân dưới đống đổ nát suốt đêm.
Trước đó, truyền thông địa phương đưa tin vụ nổ xảy ra ở khu căn hộ Odimong vào khoảng 4 giờ sáng ngày 10 tháng 12.
Các mảnh vỡ bay xa và rải rác trên con phố Pie và các tòa nhà thương mại gần đó.
Các hình ảnh từ hiện trường cho thấy là tòa nhà ba tầng đã bị phá hủy nghiêm trọng sau vụ nổ.
Người dân sống ở gần đó đã được sơ tán.